Xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm 2019, các cấp các ngành địa phương và chính phủ đã ban hành các nghị quyết, kế hoạch triển khai thực hiện.
Một trong những nhiệm vụ cơ bản là giải ngân nhanh và giải ngân có hiệu quả nguồn vốn đầu tư công.
Bao gồm cả vốn vay ODA và vay ưu đãi nước ngoài đã được Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị cùng theo dõi phần tin tài chính 24 trên 7.
Sau 30 ngày kể từ ngày 29 tháng 7 năm 2019, cơ quan đại diện chủ sở hữu có trách nhiệm quyết định phê duyệt.
Quyết toán quỹ hỗ trợ sắp xếp doanh nghiệp tại thời điểm 31 tháng 12 năm 2017.
Theo quy định tại thông tư số 34/2019 tt btc của Bộ Tài chính.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 34/2019 TT BTC sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư số.
40/2018 TT-BTC, hướng dẫn bán cổ phiếu lần đầu và quản lý, sử dụng tiền thu từ cổ phần hóa của các doanh nghiệp nhà nước.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên do doanh nghiệp nhà nước đầu tư 100% vốn điều lệ, thực hiện chuyển đổi thành công ty cổ phần.
Trong phạm vi 5 ngày làm việc kể từ ngày có quyết định của cơ quan đại diện chủ sở hữu về việc phê duyệt quyết toán quỹ hỗ trợ sắp xếp doanh nghiệp.
Tại thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2017, công ty mẹ có trách nhiệm nộp bổ sung khoản chênh lệch tăng thêm so với số phải nộp được xác định.
Tại điểm 2, điều 15 thông tư này nếu có, về quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp.
Sau thời hạn này, công ty mẹ phải nộp thêm tiền lãi chậm nộp theo quy định của quy chế quản lý, sử dụng quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 29 tháng 7 năm 2019.
Theo lãnh đạo Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu năm nay, đơn vị đã xử lý 817 hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng với tổng số tiền đã được giải quyết hoàn là 4.293 tỷ đồng.
Trong đó số thuế hoàn đối với trường hợp xuất khẩu chiếm 88.
Số thuế hoàn từ trường hợp đầu tư và mua sắm tài sản cố định chiếm 8,7.
Số thuế hoàn từ dầu khí chiếm 3,27% và các trường hợp khác chiếm 0,4.
Đáng chú ý, số thuế giá trị gia tăng hoàn bằng phương thức điện tử trong kỳ tăng khá mạnh.
so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi
Mười tám lên đến 3.577 tỷ đồng, tăng đến một trăm.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 244.954 doanh nghiệp đang hoạt động.
Trong đó số doanh nghiệp kê khai thuế qua mạng internet chiếm 99.
Số doanh nghiệp đăng ký tài khoản thực hiện đăng ký nộp thuế điện tử đạt 93.
Số tài khoản doanh nghiệp đăng ký thành công tại ngân hàng thương mại chiếm 89.
Và số chứng từ thực hiện nộp thuế điện tử đạt 83,93%.
Tổng số chứng từ truyền về kho bạc. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa có văn bản về việc hỗ trợ khách hàng vay vốn bị thiệt hại.
Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành văn bản số 4666 NHNNTD.
Về việc hỗ trợ khách hàng vay vốn bị thiệt hại do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh các tỉnh, thành phố.
Các tổ chức tín dụng báo cáo Ngân hàng Nhà nước. Dư nợ cho vay, dư nợ bị thiệt hại.
Và kết quả thực hiện các biện pháp hỗ trợ người chăn nuôi lợn bị thiệt hại.
Về vốn vay đến hết ngày 20 tháng 6 năm 2019.
Riêng các quỹ tín dụng nhân dân cơ sở gửi báo cáo về Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh các tỉnh, thành phố để tổng hợp báo cáo Ngân hàng Nhà nước.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh, các tổ chức tín dụng phải tiếp tục bám sát.
Diễn biến tình hình để kịp thời thống kê dư nợ vay bị thiệt hại do dịch gây ra.
Chủ động thực hiện các biện pháp tháo gỡ khó khăn cho khách hàng vay vốn bị thiệt hại.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed mới đây đã nhận định các ngân hàng lớn hoạt động tại Mỹ.
Sẽ có thể vượt qua được một cuộc khủng hoảng kinh tế trầm trọng trên toàn cầu.
Với nguồn vốn dự phòng của mình.
Theo kết quả đợt kiểm định sức chịu đựng thường niên của Fed đối với các ngân hàng.
Tám thể chế tài chính lớn nhất ở Mỹ sẽ bị thua lỗ trong trường hợp xảy ra khủng hoảng kinh tế trầm trọng.
Nhưng vẫn có đủ nguồn vốn dự phòng để duy trì hoạt động.
Các ngân hàng tham gia bài kiểm tra của Fed chiếm khoảng 70% lượng tài sản.
Mà tất cả các ngân hàng Mỹ đang nắm giữ.
Trong bài kiểm tra sức chịu đựng nói trên, Fed đặt các ngân hàng trước khả năng xảy ra.
Một cuộc khủng hoảng trên toàn cầu với kinh tế Mỹ giảm 8% và tỷ lệ thất nghiệp tăng lên đến 10%.
Báo cáo kết quả cho thấy các khoản cho vay qua thẻ tiến dụng có mức lỗ cao nhất.
Theo sau là các khoản cho vay thương mại và công nghiệp.
Hai mục cho vay này chiếm đến 44% tổng số lỗ ước tính hơn 410 tỷ đô la Mỹ.
Vừa qua, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc tiếp tục bơm tiền vào hệ thống tài chính.
Quốc gia này thông qua các giao dịch trên thị trường mở nhằm duy trì tính thanh khoản của mình.
Theo Tân Hoa Xã, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc bơm 30 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương là khoảng 4,38 tỷ đô la Mỹ vào hệ thống tài chính quốc gia bằng cách mua chứng khoán.
Từ các ngân hàng thương mại thông qua hình thức đấu giá và sẽ bán lại trong tương lai.
Thông báo của Ngân hàng Trung ương Trung Quốc nêu rõ lãi suất của giao dịch này hiện đang ở mức 2,3.
Ngân hàng Trung ương Trung Quốc khẳng định các động thái trên nhằm đảm bảo tính.
Thanh khoản ổn định cho thị trường tài chính trong thời điểm giữa năm.
Trung Quốc chủ trương tiếp tục chính sách tiền tệ thận trọng, không quá chặt chẽ.
Không quá lỏng lẻo, trong khi duy trì tính thanh khoản của thị trường tài chính.
Ở mức phù hợp trong năm 2025.
Thưa quý vị, vốn có sẵn mà không thể giải ngân, phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Đó là một điều đáng tiếc, nhất là trong bối cảnh ngân sách còn hạn hẹp như hiện nay.
Chính điều này sẽ làm giảm hiệu quả sử dụng vốn vay.
theo kế hoạch vốn đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Vốn vay ODA và vay ưu đãi nước ngoài được điều chỉnh theo nghị quyết của Quốc hội là 360.000 tỷ đồng.
Đến hết năm 2019, tổng số đã giao trong dự toán ngân sách nhà nước của giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Là 244.300 tỷ đồng, số còn lại chưa giao là 115.700 tỷ đồng.
Bằng 67,9% kế hoạch điều chỉnh của cả giai đoạn.
Số đã giải ngân lũy kế từ năm hai nghìn mười.
Đến tháng 5 năm 2019 là 133.042 tỷ đồng.
bằng 54,5 kế hoạch đã giao của giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Và bằng 36,96 kế hoạch trung hạn điều chỉnh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Nếu so với kế hoạch ban đầu là 300.000 tỷ đồng vốn ODA và vay ưu đãi nước ngoài.
Thì mới giải ngân đạt 46.
Những hối thúc về việc đẩy nhanh hơn tiến độ giải ngân nguồn vốn ODA.
Và vốn vay ưu đãi ngày càng trở nên mạnh mẽ và cấp bách hơn.
Trước tính cấp bách của vấn đề này, nhằm hỗ trợ việc đẩy nhanh tiến độ giải ngân.
Của các dự án sử dụng vốn vay ODA và vay ưu đãi nước ngoài.
Với vai trò là cơ quan được Chính phủ giao kiểm soát và thực hiện giải ngân.
Các dự án ODA và vay ưu đãi.
Bộ Tài chính tổ chức hội nghị này với sự tham dự của các bộ ngành trung ương.
Các cơ quan chủ quản dự án, các chủ dự án và của các đối tác phát triển.
Để cùng bàn các giải pháp hữu hiệu.
Nhằm thúc đẩy việc giải ngân các dự án sử dụng vốn vay ODA và vay ưu đãi nước ngoài.
Tính đến năm 2018, Việt Nam đã tiếp nhận 80 tỷ đô la Mỹ nguồn vốn ODA.
Vốn vay ưu đãi, trở thành một trong những nước tiếp nhận nguồn vốn này nhiều nhất trên thế giới.
Tuy nhiên, thời gian gần đây tỷ lệ giải ngân tại Việt Nam giảm từ mức cao 23,1% năm 2000.
Xuống còn 11,2% trong năm 2015.
Thấp hơn nhiều so với mức trung bình toàn cầu của 6 nhóm ngân hàng. Trong đó tỷ lệ.
Của ADB và WB năm 2018 lần lượt là 21% và 20.
Nguyên nhân của tình trạng giải ngân chậm được nhiều chuyên gia nhận định.
Là do các quy định về thủ tục còn phức tạp, trùng lập, mức độ sẵn sàng của dự án thấp.
Việc thông báo kế hoạch vốn năm 29 cho các bộ ngành địa phương hiện đang triển khai rất chậm.
Đến nay, Bộ Kế hoạch Đầu tư mới giao được 48% kế hoạch Quốc hội giao.
Tình trạng này dẫn đến việc rất nhiều bộ ngành địa phương không có nguồn vốn để giải ngân.
Trong khi nhu cầu.
Thực hiện các dự án là rất cấp bách.
Bên cạnh đó, việc đưa vào tắt mít để Bộ Tài chính thực hiện kiểm soát chi.
Ở các bộ ngành địa phương cũng rất chậm và tiến độ giải ngân triển khai.
Cũng như so với cam kết của các nhà tài trợ của các hiệp định.
Hiện nay đang là mối quan tâm của các chủ dự án và các nhà tài trợ.
Chỉ tính riêng nhóm các dự án của 6 nhà tài trợ phát triển.
Đã có trên 60 dự án chưa được bố trí đủ vốn kế hoạch năm 2019.
Theo đúng nhu cầu, với nhu cầu số vốn cần bổ sung lên tới trên 34.000 tỷ.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc này là điều quan trọng trong thời điểm hiện nay.
Hơn nữa, trong điều kiện Việt Nam đã trở thành quốc gia có thu nhập trung bình.
Nhiều nguồn tài trợ, vốn hỗ trợ ưu đãi bị cắt giảm.
Thì cần quan tâm xây dựng kế hoạch vận động thích hợp cho quá trình chuyển.
Từ vốn vay ODA và vốn vay ưu đãi sang vốn vay có mức độ ưu đãi kém hơn.
Đặt trọng tâm vào chất lượng, hiệu quả sử dụng để bảo đảm nợ công bền vững.
Thực trạng trên đòi hỏi cam kết và nỗ lực mạnh mẽ từ tất cả các bên liên quan.
Đồng thời phải có những giải pháp để giải quyết từng nút thắt cụ thể.
Trong đó có việc nhóm 6 ngân hàng phát triển phối hợp đồng hành cùng chính phủ Việt Nam.
trong quá trình xây dựng kế hoạch đầu tư công trung hạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đối với nguồn vốn ODA, vốn vay ưu đãi.
Điều chỉnh vốn, kế hoạch vốn là rất là cứng nhắc.
Và những cái dự án mà giải ngân được.
Trong cái danh mục rồi và trong tổng số chung của cái ngành đó.
Của địa phương đó thì lại không được điều chỉnh.
Thủ tục thì rất kéo dài.
Thì đấy là chúng tôi cho là cái này thì cho là đã đặt mục tiêu giải ngân.
Vì nó nằm trong cái luồng rồi, nằm trong cái thủ tục mà kiểm soát giải ngân rồi.
Về khối lượng rồi những cái trách nhiệm của các đơn vị rất rõ.
Ràng thì có lẽ là phải chủ động hơn trong việc điều chỉnh, tức là giao quyền phân cấp nhiều hơn. Thì.
Ta sẽ chủ động và đẩy nhanh được cái giải ngân.
Bộ Tài chính mong muốn được lắng nghe các ý kiến góp ý.
Để Bộ Tài chính có thể giải quyết ngay các vướng mắc thuộc trách nhiệm của bộ mình.
Đồng thời, Bộ sẽ phối hợp với các ngành, các cấp, các chủ đầu tư.
Các ban quản lý dự án, các nhà tài trợ, tháo gỡ khó khăn thuộc thẩm quyền.
Hoặc trình lên các cấp có thẩm quyền những vấn đề thuộc thẩm quyền.
Góp phần giải ngân nhanh và thuận lợi hơn cho các dự án nguồn vốn vay ODA.
Và vay ưu đãi nước ngoài.
Làm được như vậy không chỉ thúc đẩy giải ngân.
Nhanh vốn ODA mà vẫn bảo đảm quản lý chặt chẽ và sử dụng hiệu quả.
Nguồn vốn ODA và vốn vay ưu đãi, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Thưa quý vị, ngành ngân hàng sẽ quyết liệt triển khai chương trình hành động.
Để thực hiện chiến lược phát triển đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Trong đó Ngân hàng Nhà nước cùng hệ thống các tổ chức tiến dụng.
Sẽ thực hiện các giải pháp đổi mới cải cách mạnh mẽ.
Để đáp ứng các tiêu chuẩn hoạt động trong điều kiện mới.
Theo chỉ thị của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Mục tiêu tổng quát của ngành ngân hàng năm 2019 là điều hành chính sách tiền tệ chủ động.
Linh hoạt, thận trọng, phối hợp hài hòa với chính sách tài khóa.
Và các chính sách kinh tế vĩ mô khác nhằm kiềm chế lạm phát.
Theo mục tiêu năm 2019, bình quân dưới 4%.
Duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế.
Ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối.
Năm 2019, định hướng tổng phương diện thanh toán tăng khoảng 13%.
Tín dụng tăng khoảng 14%, có điều chỉnh phù hợp với diễn biến.
Tình hình thực tế.
Xây dựng ngân hàng trung ương theo hướng là mô hình ngân hàng trung ương hiện đại.
Đảm bảo tính độc lập tương đối của ngân hàng trung ương.
Và trách nhiệm giải trình của Ngân hàng Trung ương.
Tiếp tục đổi mới việc điều hành chính sách tiền tệ, quản lý ngoại hối.
Theo đánh giá của một thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính.
Tiền tệ quốc gia, đó là tín dụng có thể được kiểm soát chặt chẽ hơn.
từ năm hai nghìn mười chín
Trong bối cảnh đó thì muốn duy trì được lợi nhuận để đáp ứng yêu cầu của cổ đông.
Buộc các ngân hàng phải tiết giảm chi phí hoạt động, đồng thời đẩy mạnh các dịch vụ thu phí.
Muốn như vậy, các ngân hàng thương mại cần phải đi sâu vào số hóa để giảm thiểu.
Các chi phí về quản trị, quản lý, giảm thiểu nhân lực.
Đặc biệt, vấn đề tăng vốn là áp lực rất lớn đối với các ngân hàng trong năm.
2019, khi mà thông tư 41 quy định về tỷ lệ an toàn vốn đối với ngân hàng.
Với những yêu cầu khắt khe hơn theo chuẩn Basel II.
Sẽ chính thức có hiệu lực vào đầu năm 2020. MB chúng tôi đã xây dựng chiến lược 5 năm để song song với quá trình đó thì giải pháp về đảm bảo vốn cho hoạt động của ngân hàng là một trong số những cái giải pháp ưu tiên. Vietcombank cũng đặt mục tiêu là tiếp tục củng cố cái quy mô vốn chủ sở hữu và đảm bảo cái tỷ lệ sở hữu của nhà nước theo đúng định hướng của chính phủ. Thế và với cái quy mô vốn chủ sở hữu, chúng tôi dự kiến tới năm
Trong kế hoạch kinh doanh của năm 2019, các ngân hàng phải xây dựng nhiều kịch bản.
Để có giải pháp phù hợp đạt mục tiêu đề ra.
Theo giới phân tích, việc triển khai áp dụng Basel II giúp các ngân hàng hoạt động an toàn.
Lành mạnh hơn, đồng thời nguồn vốn được quản lý một cách hiệu quả hơn.
Sẽ mang lại các kết quả kinh doanh khả quan và bền vững.
Mục tiêu mà chính phủ đề ra cho các ngân hàng cổ phần đến cuối năm 2020.
Cơ bản có mức vốn tự.
Có thể theo chuẩn của Basel II, trong đó ít nhất thì 12 đến 15 ngân hàng áp dụng thành công Basel II.
Phương pháp tiêu chuẩn trở lên.
Tới cuối năm 2025, tất cả các ngân hàng thương mại áp dụng Basel II tiêu chuẩn.
Thí điểm áp dụng Basel II nâng cao tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nhà nước.
Và ngân hàng cổ phần có chất lượng quản trị tốt.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.